Thưa quý vị, là một học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Dành trọn hơn 80 năm cuộc đời cho hoạt động cách mạng, một lòng tận tụy với Đảng, với đất nước và nhân dân.
Là một nhà lãnh đạo tài năng, đức độ và có tầm nhìn chiến lược, là một người cộng sản kiên trung, hết mình, hết lòng vì nhân dân.
Đó là những ấn tượng sâu sắc khi người dân Việt Nam gợi nhắc về đồng chí Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Hôm nay ngày 2 tháng 2, ngày ra đời của người con đất Thăng Long, mảnh đất địa linh nhân kiệt anh hùng ấy.
Mời quý vị cùng chúng tôi ôn lại những kỷ niệm, những ký ức khó quên về cuộc đời của ông.
Đồng chí Đỗ Mười sinh ra tại làng cổ xã Đông Mỹ, Thanh Trì, Hà Nội, nằm ở cửa ngõ kinh thành Thăng Long.
Lớn lên trong cái nôi cách mạng, năm 19 tuổi, ông tham gia hoạt động và được kết nạp vào Đảng Cộng sản Đông Dương khi chỉ mới 22 tuổi.
Bị thực dân Pháp bắt, kết án 10 năm tù và giam tại nhà tù Hỏa Lò, Hà Nội.
4 năm sau, ông vượt ngục, tham gia khởi nghĩa giành chính quyền ở Hà Đông và giữ chức.
Thư tỉnh ủy. Từ đó, hăng hái kháng Pháp, ông giữ các chức vụ chủ chốt và chỉ đạo thành công nhiều chiến dịch quân sự trọng yếu.
Như trận tập kích sân bay Cát Bi, Hải Phòng, góp phần vào thắng lợi chung của dân tộc.
Hòa bình lập lại, ông được phân công giữ nhiều chức vụ lãnh đạo các cơ quan bộ ngành và chính phủ.
Trên cương vị Phó Thủ tướng Chính phủ, Phó Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng gần 20 năm.
Ông phụ trách chống chiến tranh phá.
Hoại của đế quốc Mỹ, giải tỏa thủy lôi cảng Hải Phòng, trưởng ban chi viện cho miền Nam.
Trên các công trường trọng điểm của nhà nước, nơi nào đòi hỏi sự chỉ đạo quyết liệt, kịp thời là đồng chí Đỗ Mười có mặt.
Sau chiến thắng mùa xuân năm 1975, đất nước quy về một mối, nhưng khó khăn lại chồng chất.
Lương thực không đủ ăn, lạm phát trầm trọng, đời sống của nhân dân hết sức khó khăn.
Trong tình huống đó, đồng chí Đỗ Mười cùng ban lãnh đạo Đảng vẫn kiên trì.
Với công cuộc đổi mới.
Tình hình bắt đầu chuyển biến. Năm
Năm 1989, Việt Nam bắt đầu xuất khẩu được gạo, rồi thậm chí trở thành nước xuất khẩu gạo thứ nhì thế giới.
Song hành cùng công cuộc đổi mới là những quyết sách mang tính bước ngoặt như chống lạm phát.
Xóa bỏ bao cấp, chính sách thuế, tính lại tiền lương.
Đất nước thoát khỏi khủng hoảng, đổi mới thành công, nước ta bước sang giai đoạn mới.
Công nghiệp hóa, hiện đại hóa theo định hướng xã hội chủ nghĩa và mở cửa hội nhập với thế giới.
Từ thế bị bao vây cấm vận, ta còn đặt lại quan hệ bình thường với Trung Quốc, với Mỹ và nhiều nước khác.
Gia nhập ASEAN, đàm phán gia nhập Tổ chức Thương mại Thế giới.
Và trong những cột mốc đối ngoại quan trọng ấy là dấu ấn lãnh đạo đậm nét của đồng chí Đỗ Mười.
Còn trong công tác xây dựng Đảng, ông chính là người khởi xướng quy chế dân chủ ở cấp cơ sở mà Đảng ta vẫn đang thực hiện.
Ông khẳng định phải để dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra và áp dụng trên cả nước.
Một đời vì dân như vậy nên ấn tượng của Bác Mười trong lòng bà con rất sâu đậm.
Một đồng chí lãnh đạo hết lòng vì dân, sống cần kiệm, chân chất, gần gũi với đồng chí, đồng bào.
Ngày đồng chí ra đi, người dân trên cả nước đều tiếc thương.
Cả cuộc đời nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười đã dành trọn cho Đảng, cho nhân dân.
Tấm gương đồng chí Đỗ Mười sẽ còn mãi mãi sáng ngời.
Tên tuổi của Bác Mười sẽ còn sống mãi trong lòng mỗi cán bộ, đảng viên và người dân Việt Nam.
Như lời thương nhớ của đồng chí Phan Trọng Kính.
Thật thương thật nhớ bác Mười ơi.
Bác như ngôi sao sáng giữa trời, mặc cho bão tố hòng che phủ.
Tấm gương của Bác vẫn sáng ngời.